Thưa quý vị và các bạn, những ngày tháng tư lịch sử, chúng ta lại sống trong không khí hào hùng, mừng ngày vui đại thắng.
Cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử giành thắng lợi, non sông thu về một mối.
Từ đây, đất nước ta bước vào kỷ nguyên độc lập dân tộc và dựng xây chủ nghĩa xã hội.
Chiến thắng ấy mãi mãi ghi vào lịch sử dân tộc như một trong những trang trói lọi nhất.
Một biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Đó là thắng lợi của cuộc kháng chiến toàn dân, toàn diện dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự đóng góp của các lực lượng vũ trang và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay xin được dành phần lớn thời lượng để cùng nhìn lại quá khứ hào hùng của dân tộc ta.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong khung giờ quen thuộc. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, công ty AIC và các đơn vị có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm.

đồng thời ra các quyết định khởi tố vụ căn lệnh bắt vị căn để tạm giam lệnh khám xét
đối với phan huy anh vũ nguyên giám đốc vận viện đao khoa tỉnh đồng nai

kiêm tổng giám đốc công ty aic cùng bảy vị căn khác vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả quan trọng

nhà nước bộ tài chính tuyệt vụ cố ý làm lộ bí mật công tác
xảy ra mâu thuẫn hồ viết an ninh chứa tại huyện trương thương tỉnh đắk lắk
đã sử dụng vũ khí đâm nhiều nhát vào vùng cổ lưng và hông của anh nguyễn xuân hùng
phía phòng địa phương do vết thương quá nặng anh hình tử vong

trong dịp kỷ niệm bốn mươi bảy năm ngày giải phóng miền nam thống nhất đất nước
trên các tuyến phố của thủ đô rực đỏ cờ và những tấm băng rôn chào mừng ngày lễ của cả nước

đây không chỉ là dịp để người dân hiểu thêm về những giá trị ý nghĩa lịch sử

và trên cộng đồng mạng cũng ngập tràn sắc đỏ quốc kỳ việt nam
nhiều hình ảnh cảm động về tổ quốc cũng đã được nhiều cư dân mạng chia sẻ

hình ảnh các tòa nhà trung cư khoác lên mình chiếc áo đỏ tươi từ lá cờ tổ quốc
treo trước bàn công ngập tràn mạng xã hội trong những ngày gần đây

những dòng cảm xúc hình ảnh đã ghi dấu ấn lịch sử đặc biệt cách đây bốn mươi bảy năm
cũng liên tục được cư dân mạng chia sẻ
không ai có thể quên được thời khắc lịch sử vĩ đại
khi lá cờ cách mạng được cắm trên nóc dinh độc lập lúc mười một h ba mươi phút ngày ba mươi tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
trong mỗi chiến công thành tựu hôm nay đều có máu xương công sức trí tuệ của chiến sĩ
Và sự mong chờ của biết bao những người mẹ, biết bao những người vợ, những người dân. Chúng.
khi xem lại những thước phim lịch sử
tôi đã khóc vì quá sung sướng quá hạnh phúc
bởi mong muốn thống nhất hai miền nam bắc đã thành hiện thực
tuy lớn lên trong hòa bình nhưng qua những bài học lịch sử

bốn mươi bảy năm sau ngày giải phóng miền nam thống nhất đất nước

Của đất nước ta như thế. Vâng, như vừa rồi ông ấy vừa chia sẻ thì ngày 30 tháng 4 là không chỉ là một ngày vui của dân tộc Việt Nam mà đối với thế giới thì ngày 30 tháng 4 còn có ý nghĩa.
có người đã ngã xuống vì nền độc lập tự do

thế nhưng tất cả đã cùng nhau vỡ hòa trong tin vui chiến thắng

đây cũng là dòng cảm xúc chung của cư dân mạng về những thời khắc lịch sử của dân tộc
để từ đó thấy được trách nhiệm của mình trong thời gian tới
các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của mình
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Lãnh đạo của Đảng thì toàn thể dân tộc chúng ta vẫn vượt lên trên tất.
Cả và làm thất bại tất cả những âm mưu của các thế lực thù địch.
Và một trong những cái âm mưu của các thế lực thù địch và bọn phản động quốc tế là xuyên tạc lịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Của những người chưa từng được chứng kiến những cái sự kiện lịch sử vĩ đại trên đất nước.